Bộ Năng lượng Nga vừa thông báo nước này có kế hoạch cắt giảm sản lượng dầu mỏ so với các mức của tháng 11 và 12.
Đây là một phần trong thỏa thuận của Nga với tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC nhằm bình ổn thị trường dầu mỏ thế giới.
Bộ Năng lượng Nga cho biết Azerbaijan, Kazakhstan, Mexico, Oman và Bahrain cũng như các nước xuất khẩu dầu mỏ không thuộc OPEC có thể tham gia thỏa thuận giữa Nga và tổ chức này.
Trước đó một ngày, Bộ Năng lượng Nga cho biết nước này sẵn sàng cắt giảm sản lượng dầu mỏ tới 300.000 thùng một ngày trong nửa đầu năm 2017 như một phần của thỏa thuận với OPEC.
Sản lượng dầu của Nga đạt mức kỷ lục mới thời hậu Soviet vào tháng 10 năm 2016, tăng 0,1% so với tháng 9, lên mức 11,2 triệu thùng một ngày.
Tại cuộc họp chính thức ngày 30 tháng 11 ở Viên Áo, OPEC đã đạt được sự đồng thuận trong việc cắt giảm sản lượng lần đầu tiên kể từ năm 2008.
OPEC cũng lần đầu tiên trong 15 năm phối hợp hành động với quốc gia nằm ngoài.
Tổ chức này là Nga.